Phó Thủ tướng Lào Sỏn Sai Sì Phan Đon đã tiếp đoàn đại biểu Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Do đồng chí Đào Ngọc Dung, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng dẫn đầu.
Đã có chuyến thăm và làm việc tại Lào từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 3.
Tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng Lào Sỏn Say Sĩ Phan Đon đánh giá cao chuyến thăm và làm việc của đoàn tại Lào.
Và cho rằng sự hợp tác giữa Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Việt Nam với Bộ Lao động và Phúc lợi Xã hội Lào.
Trong thời gian vừa qua đạt được rất nhiều kết quả, đồng thời cảm ơn sự hỗ trợ giúp đỡ của Việt Nam.
Trong đó có sự tham gia của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Việt Nam trong việc giúp Lào khắc phục hậu quả.
Của vụ việc vỡ đập thủy điện tại phía Nam Lào.
Cũng trong chiều ngày 26 tháng 3, đoàn đại biểu Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã thăm và làm việc.
Với Đại sứ quán Việt Nam tại Lào. Đây là cuộc làm việc nhằm chuẩn bị cho cuộc tọa đàm cấp chuyên viên.
Về lao động sẽ tổ chức vào ngày mai 27 tháng 3 và hội nghị lần thứ 6 giữa Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Việt Nam.
Với Bộ Lao động và Phúc lợi Xã hội Lào tổ chức trong ngày 28 tháng 3 tại thủ đô Viên Chăn.